Bộ trưởng Hội nhập châu Âu Đại Tây Dương của Ukraine Olga Stefanishyna tuyên bố đã có sự đồng thuận trong nội bộ NATO rằng Ukraine cần phải trở thành thành viên của khối.
Đồng thời cho biết sự phản đối của Budapest đối với sự gia nhập của Ukraine do tranh chấp về người dân tộc Hungary sống ở Ukraine sẽ được khắc phục bằng các công cụ chính trị.
Tuy vậy, phát biểu của Bộ trưởng Stefanishyna được cho là khác với tình hình thực tế.
Một số thành viên nổi bật nhất của khối quân sự do Mỹ lãnh đạo, bao gồm Pháp và Đức, được biết là có những do dự về việc cho phép Ukraine tham gia NATO.
Hơn nữa, các tranh chấp lãnh thổ của Ukraine với Nga được cho là gây khó diễn giải theo các quy tắc hiện hành của khối quân sự này.
Trong khi đó, Hungary tiếp tục phản đối sự gia nhập của Ukraine tại các cuộc họp chính thức của NATO.
Lập luận rằng một quốc gia chỉ có thể gia nhập khối nếu quốc gia đó không đe dọa mà còn tăng cường an ninh cho các thành viên hiện có.